Tiến hành kiểm tra đột xuất xe ô tô 7 chỗ từ Bình Dương ra Bình Thuận.
Công an tỉnh Bình Thuận đã phát hiện Ngô Thị Tuyết Nhung, trú tại tỉnh Bình Dương.
Và Nguyễn Minh Trung chú tại tỉnh Đồng Nai đang vận chuyển ma túy các loại và có mang theo súng đạn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ trên xe khoảng 200 gam ma túy loại ketamin.
Tám viên thuốc lắc, một khẩu súng và 20 viên đạn.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của đối tượng Ngô Thị Tuyết Nhung.
Còn khẩu súng và 20 viên đạn là của Nguyễn Minh Trung.
Kiểm tra tại nơi ở Nguyễn Minh Trung thuộc thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng chức năng đã thu giữ thêm một khẩu súng cùng 10 viên.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.